Khoáng chất này tham gia vào quá trình xây dựng hệ xương, răng chắc khỏe, sản xuất và bài tiết một số hormone.
Chức năng đông máu, hoạt động cơ bắp và cơ tim, dẫn truyền tế bào thần kinh.
Thế nhưng liệu có phải tất cả mọi người đều biết được điều này?
Hãy cùng chúng tôi lắng nghe một số chia sẻ sau đây.
Canxi là yếu tố quan trọng giúp cho bé có một sức khỏe tốt này, về xương, về răng, về chiều cao và cân nặng.
Thật ra là mình cũng không hiểu lắm nên là mình mới đưa bé đi khám.
Xuống đây thì thấy bác sĩ tư vấn thì mình mới biết được.
Canxi đó là một cái chất mà tham gia vào cấu tạo xương của cơ thể.
Cho nên là nếu mà mình có đủ canxi thì cơ thể sẽ có một cái lượng xương chắc khỏe.
Về canxi thì cô cũng không được hiểu biết cho lắm.
Cô chỉ biết là canxi nếu mà được bồi dưỡng canxi kịp thời, bồi bổ canxi kịp thời thì xương chắc khỏe.
Còn không thì sẽ bị loãng xương.
Rõ ràng canxi là một khoáng chất cần thiết đối với đời sống của con người.
Thế nhưng không phải ai cũng có nhận thức đúng đắn về nó.
Vậy canxi có vai trò gì đối với sức khỏe của con người?
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Không chỉ đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển xương, canxi còn giúp duy trì hoạt động của các cơ bắp.
Kích thích máu lưu thông và phát tín hiệu cho các tế bào thần kinh.
Đồng thời điều tiết các hormone trong cơ thể.
Trung bình một người trưởng thành có khoảng từ 1 đến 1,5 kg canxi, trong đó 99% nằm trong xương và răng.
Bên cạnh đó, canxi giúp tăng cường sự chắc khỏe cho xương sống và giúp giảm bớt đau lưng.
Nó giúp giữ cho xương có hình dạng phù hợp và ngăn ngừa nhiều vấn đề về xương như viêm khớp.
Loãng xương và xương kém phát triển, thoái hóa xương khớp.
Trong cơ thể con người có một cái hệ thống xương.
Bao bọc xung quanh cơ thể con người.
Thì canxi được ví như những cái viên gạch để xếp nên cái ngôi nhà, nên cái hệ thống xương của cơ thể con người.
Do vậy, nếu như cái hệ thống xương này nó lại có một cái vai trò vô cùng quan trọng trong việc nó làm cái giá đỡ.
Để đỡ các cái tạng trong cơ thể như là các cái tạng về nội tạng, tim, gan hoặc là sọ não.
Nếu như một cá nhân mà bị thiếu canxi thì nó sẽ ảnh hưởng toàn bộ đến các cái vai trò của hệ thống xương.
Nó làm ảnh hưởng đến cái vai trò về chuyển hóa.
Nó làm ảnh hưởng đến các cái cấu trúc bảo vệ cột sống của cơ thể của bệnh nhân.
Và cuối cùng là nó làm ảnh hưởng đến các cái điểm bám của các cái cơ gân.
Và do vậy nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái chức năng vận động cơ thể của bệnh nhân.
Và gây ra các cái tổn hại trong các cái hoạt động hàng ngày và ảnh hưởng đến sức khỏe chung của cơ thể con người.
Khi thiếu canxi huyết thể nhẹ, thường bắt đầu bằng các dấu hiệu như tê ở một số bộ phận trong cơ thể.
Như lưỡi, môi, các đầu ngón tay, đầu ngón chân.
Nếu nặng thì có thể có hiện tượng co cơ xảy ra trên toàn thân.
Chân tay đột nhiên bị co rút, cứng lại, khó cử động, đau đớn, co giật khu trú hoặc một vùng nào đó.
Và có thể bị co thắt các cơ hô hấp gây khó thở, dễ nhầm với bệnh uốn ván.
Ngoài ra, người bệnh có thể bị tiểu buốt, chướng bụng.
Một bệnh nhân khi bị thiếu canxi một cách trường diễn lâu dài.
Thì người ta sẽ dẫn đến một cái hệ quả là loãng xương.
Chúng ta có thể hiểu rằng một người trưởng thành thì xương như là một hệ thống xương vững chắc như gỗ lim.
Còn với những cái cơ thể con người bị thiếu canxi lâu ngày.
Thì cái xương nó càng ngày càng yếu, càng xốp hơn, nó trở thành như gỗ mục.
Tuy nhiên, cái biểu hiện ra cái triệu chứng bên ngoài của những cái bệnh nhân loãng xương thường rất âm thầm, kín đáo.
Như là bệnh nhân bị đau ở các cái vùng xương dài, ví dụ như là xương đùi chẳng hạn.
Bệnh nhân cứ thấy đau nhức mỏi sâu ở bên trong mà không rõ được nguyên nhân.
Hoặc những bệnh nhân bị đau vùng cột sống ngực và đau ở vùng cột sống cổ.
Nó âm ỉ, nó kéo dài hàng tháng, hàng năm trời.
Và đến một ngày có thể là khi các cái xương nó quá yếu, tự nó gục xuống.
Hoặc bệnh nhân bị những cái chấn thương nhẹ, ví dụ như là ngã, đập mông xuống.
Ngã xe đạp, chống tay thì có thể gây ra những cái gãy xương lớn.
Ví dụ như xẹp đốt sống, gãy các cái xương cẳng tay, gãy cái cổ xương đùi.
Dẫn đến làm ảnh hưởng cái hoạt động vận động của bệnh nhân.
Bệnh nhân cảm thấy đau nhức không thể đi lại được và đau nhói lên ở các vị trí điểm xương gãy.
Thì chúng ta có thể nghĩ đến bệnh nhân bị thiếu canxi và đang bị loãng xương.
Trước đây, người ta cho rằng lượng canxi hấp thụ cao hoặc sự hấp thụ khoáng chất cao.
Sẽ làm tăng nguy cơ bị sỏi thận.
Tuy nhiên, những nghiên cứu mới nhất cho thấy nếu bổ sung canxi cùng với một số vi chất khác.
Như vitamin K2, magie thì các nguy cơ về sỏi đường tiêu hóa.
Sỏi đường tiết.
Hiệu vôi hóa động mạch, tĩnh mạch sẽ giảm đi rất nhiều.
Và gần như là an toàn nếu chúng ta phối hợp được đầy đủ những muối khoáng này cho cơ thể.
Qua những phân tích vừa rồi, chúng ta không thể phủ nhận vai trò quan trọng của loại khoáng chất mang tên canxi.
Vậy nếu cơ thể thiếu canxi sẽ dẫn đến những nguy cơ nào?
Hãy cùng chúng tôi đi tìm lời giải đáp ngay sau đây.
Thiếu canxi là một căn bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ đang trong thời kỳ phát triển.
Trẻ sẽ tăng trưởng kém, chậm mọc răng, đổ mồ hôi trộm, khóc đêm, ăn kém.
Ảnh hưởng đến phát triển chiều cao cũng như cân nặng.
Nếu thiếu canxi kéo dài, trẻ sẽ bị còi xương, gây biến dạng lồng ngực, xương sọ.
Biến dạng xương như chân hình chữ X, chữ O hoặc biến dạng khung xương chậu.
Nguy hiểm nhất là xảy ra ở bé gái.
Khi lớn lên, sinh nở sẽ gặp khó khăn.
Khi thiếu vitamin D và đặc biệt là thiếu cả canxi.
Thì trẻ em hay bị ốm đau, hay bị các cái bệnh nhiễm khuẩn.
Và ở trên thế giới người ta đã nói rằng thậm chí có thể dẫn đến tử vong.
Và đặc biệt là vấn đề chiều cao của người Việt Nam chúng ta sẽ bị ảnh hưởng.
Thế thì có một cái đồng thuận quốc tế mà sau 70 năm người ta mới.
Đồng thuận được là.
Đồng thuận toàn cầu về vấn đề thiếu vitamin D và thiếu canxi.
Và nó là vấn đề y tế công cộng của toàn thế giới và cũng như của Việt Nam.
Và như vậy thiếu canxi chúng ta có thể nói rằng là giải quyết được.
Nhưng nếu mà không quan tâm đến thì nó sẽ rất ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của tất cả mọi người trên thế giới này.
Ở người trưởng thành, nhất là những người tuổi cao.
Phụ nữ tiền mãn kinh hoặc đã mãn kinh.
Thiếu canxi sẽ dẫn đến giảm trọng lượng xương, tăng quá trình tiêu xương.
Khi hấp thụ canxi qua thức ăn không đủ cho nhu cầu.
Nồng độ canxi trong máu tạm thời giảm xuống.
Hệ thần kinh ngay lập tức kích thích tuyến giáp.
Tiết ra hormone để chuyển hóa canxi trong xương thành ion canxi đưa vào máu.
Người ta thống kê rằng với những bệnh nhân loãng xương thì trên 5% bệnh nhân có cái nguy cơ là bị gãy xương trong năm đầu tiên.
Thì cái năm tiếp theo cái nguy cơ gãy xương lần thứ hai lên tới 21%.
Và khi một bệnh nhân bị gãy xương, nó sẽ làm hạn chế các cái hoạt động của bệnh nhân.
Bệnh nhân phải nằm bất động tại giường.
Từ đó nó làm tăng các cái nguy cơ, các cái biến chứng.
Ví dụ như là loét ở cái vùng xương cụt, ở vùng gót chân.
Tiếp đến là nguy cơ bị nhiễm khuẩn đường tiết niệu do không có cái sự lưu thông của nước tiểu, bàng quang nó không được tốt.
Tiếp đến, bệnh nhân có nguy cơ bị nhiễm trùng các đường hô hấp, đường phổi, viêm phổi và các bệnh lý về tắc mạch phổi.
Nó tạo thành một cái vòng xoắn bệnh lý như vậy.
Và cuối cùng là nó làm tăng cái nguy cơ tử vong trên những cái bệnh nhân bị gãy xương do loãng xương và thiếu canxi.
Đây là bà Nguyễn Thị Tê, 69 tuổi ở Thanh Trì, Hà Nội.
Là bệnh nhân của khoa phẫu thuật cột sống, Viện Chấn thương Chỉnh hình, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Bà phải cấp cứu do tai nạn giao thông cách đây đã được gần một tuần.
Do bị xe máy đâm mạnh nên bà không đi lại được.
Sau khi nhập viện được các bác sĩ thăm khám và làm các xét nghiệm lâm sàng.
Bà được chẩn đoán là bị lún, chấn thương hai đốt sống lưng và loãng xương độ.
Đầu tiên các bác đưa đi chụp phim.
Xong các bác cho đi chụp cắt lớp, chụp vi tính.
Xong rồi là về là các bác chẩn đoán là bị.
Lún hai đốt sống bị loãng xương độ 2.
Các bác cho đi phẫu thuật nhưng mà không phải là mổ mà là phương pháp.
Tức là bắn bê tông đấy.
Bây giờ là tôi là cũng ổn định rồi, ngồi dậy được rồi.
Trước đây thì mới lúc mới ngã lên đây chỉ có nằm thôi.
Không ngoảnh đi ngoảnh lại, cựa cậy gì được hết.
Toàn phải nhờ gia đình, ngồi dậy thì phải đỡ dậy.
Hoặc đi tiểu tiện tại giường luôn.
Không dậy được.
Bây giờ về nhà thì các bác sĩ cũng khuyên là cũng cho thuốc.
Mua thuốc về nhà uống, một tuần một viên.
Với lại thì cũng khuyên là nên mua cái sữa Anlene đấy.
Uống để cho nó tăng cường canxi, để cho nó cứng xương thêm.
Ngoài ra, phụ nữ mang thai, phụ nữ sau sinh.
Cũng là đối tượng rất cần được bổ sung canxi kịp thời.
Nếu người mẹ không cung cấp, bổ sung đầy đủ canxi.
Thì em bé sẽ bị còi xương từ trong bụng mẹ.
Khi sinh ra, bé sẽ bị nhẹ cân hay sinh non, sinh thiếu tháng.
Nặng hơn sẽ bị những dị dạng về xương.
Đặc biệt, loãng xương sau sinh là hiện tượng rất phổ biến.
Và thường gặp ở các mẹ sau giai đoạn sinh nở vất vả.
Hiện tượng này chủ yếu là do khi mang thai.
Cơ thể phải cung cấp một lượng lớn canxi cho sự phát triển của trẻ.
Khi sinh con và cho con bú dẫn đến cơ thể bị thiếu canxi.
Dấu hiệu cơ bản nhất của hiện tượng loãng xương sau sinh.
Chính là khi sinh con được khoảng từ 1 đến 2 tháng.
Thì cơ thể mẹ bắt đầu xuất hiện hiện tượng đau nhức.
Nhất là vùng vai, lưng, bàn chân.
Đầu tiên là muốn canxi hấp thụ được.
Thì chúng ta trước hết là chúng ta phải có vitamin D.
Và để đi vitamin D đi đến đúng cái chỗ nó cần đến.
Thì chúng ta lại phải có magie.
Rồi để canxi không ứ đọng.
Ở trong lòng mạch máu được gây vôi hóa.
Rồi không bị sỏi canxi ở các bộ phận.
Và đặc biệt sỏi tiết niệu.
Thì chúng ta lại phải có vitamin K2.
Đó là một vitamin rất mới.
Bây giờ người ta thấy rằng nó quan trọng.
Thậm chí là quan trọng như vitamin D.
Và đương nhiên ở trong dinh dưỡng thì có một cái nguyên tắc.
Nó gọi là nguyên tắc ngón tay cái.
Thế thì khi mà chúng ta thiếu canxi.
Thì canxi là ngón tay cái.
Nhưng một bàn tay mà không có các ngón khác.
Chỉ mỗi ngón tay cái cũng không làm việc được.
Và như vậy chúng ta bổ sung canxi khi bị thiếu.
Nhưng chúng ta cũng phải có những chất để giúp cho canxi hấp thụ tốt.
Để giúp cho canxi đi đúng chỗ của nó.
Và như vậy đó là cách đúng.
Với những cái nhóm đối tượng có yếu tố nguy cơ.
Ví dụ như là phụ nữ sau 50 tuổi.
Hoặc là tức là phụ nữ giai đoạn mãn kinh.
Hoặc những cái người phụ nữ bị các cái phẫu thuật phải cắt bỏ toàn bộ hệ thống tử cung.
Hoặc là những người cao tuổi từ năm 70 tuổi trở lên.
Thì phải bổ sung đầy đủ cái hàm lượng canxi.
Đó là gì?
Mg và 1.200 mg đối với người phụ nữ trên 50 tuổi.
Tiếp đến là có một cái hoạt động thể thao.
Ví dụ như là khiêu vũ, tennis.
Hoặc là những cái vận động nhẹ như là tập dưỡng sinh.
Để tăng cái độ chắc khỏe cho cái hệ thống xương của mình.
Tăng cái sức mạnh của cơ.
Nhờ vậy sẽ ngăn chặn được cái sự thiếu canxi.
Cũng như là phòng tránh các nguy cơ chấn thương do các cái tai nạn nhẹ gây ra.
Còn với những cái đối tượng và những bệnh nhân đã được chẩn đoán chính xác là loãng xương.
Hoặc thậm chí là có các cái biến chứng là gãy xương do loãng xương.
Thì cần phải đến các cơ sở y tế, các bệnh viện tuyến chuyên khoa.
Để các bác sĩ định lượng.
Xem là cái mức độ loãng xương của bệnh nhân như thế nào.
Cái mức độ canxi của bệnh nhân ra sao.
Để từ đó các bác sĩ sẽ có cái việc sử dụng bổ sung canxi qua đường tiêm hoặc đường uống.
Làm như thế nào mà nó hiệu quả, mạnh mẽ hơn so với những cái bệnh nhân thông thường.
Nên uống canxi vào buổi sáng sau bữa ăn khoảng 1 giờ.
Nên tắm nắng cho trẻ trước khoảng 9 giờ sáng và sau khoảng 3 giờ chiều là tốt nhất.
Để tăng khả năng hấp thụ canxi.
Nên ăn bổ sung các loại rau quả có màu xanh đậm như súp lơ, rau cải, rau dền, đậu cô ve.
Nên uống bổ sung sữa và các chế phẩm từ sữa như phô mai, trứng.
Ngoài ra, cần chú ý.
Không ăn quá mặn vì có thể tăng thải canxi qua nước tiểu.
Không uống canxi cùng với sữa và các chế phẩm của sữa.
Không nên uống chung canxi với sắt cũng như một số khoáng chất khác như kẽm, đồng.
cùng một lúc mà nên tách ra sáng, chiều, tối.
Hạn chế sử dụng thuốc lá và rượu vì sử dụng hai thứ này cũng khiến cơ thể khó hấp thụ canxi.
Quý vị và các bạn thân mến, vừa rồi chắc hẳn chúng ta đã có thêm nhiều hiểu biết về vai trò.
Và tầm quan trọng của canxi đối với cơ thể con người.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân muốn lưu ý quý vị và các bạn.
Ở mỗi độ tuổi khác nhau, cơ thể lại có một nhu cầu về canxi khác nhau.
Bởi vậy, hãy tham khảo ý kiến từ những chuyên gia về việc bổ sung canxi đúng cách.
Chúng tôi mong rằng chương trình đã mang lại những thông tin hữu ích dành cho quý vị.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.